Hiện nay không ít người quan niệm nghề nông là nghề chân lấm tay bùn, khó nhọc và không mang lại hiệu quả kinh tế.
Tuy nhiên, trái ngược với quan điểm đó, vẫn có những người trẻ tìm đến nông nghiệp để khởi nghiệp bởi niềm đam mê và nhận thấy tiềm năng phát triển của nó.
Rất nhiều mô hình khởi nghiệp trong lĩnh vực nông nghiệp đã thành công, trong đó nhiều mô hình được thành lập nhờ các đoàn viên của các tổ chức cơ sở đoàn.
Điều này không chỉ giúp đoàn viên thanh niên có công ăn việc làm, tăng thu nhập mà còn tạo đà cho phát triển kinh tế nông thôn.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Bắc Kạn.
Sau khi tốt nghiệp đại học, sớm nhận thấy tiềm năng của vùng đất quê hương có nhiều lợi thế để phát triển nông nghiệp.
Năm 2017, thanh niên Lường Đình Hùng đã sáng lập ra hợp tác xã nông nghiệp thanh niên Như Cố.
Với mô hình trồng rau củ quả sạch trên công nghệ.
Nhà lưới khép kín, đánh dấu cho sự phát triển của mô hình khởi nghiệp dành cho thanh niên nông thôn.
Ngay trong năm đầu tiên trồng thử nghiệm, các sản phẩm rau củ quả ở đây cho năng suất và chất lượng cao, đáp ứng thị trường tiêu thụ.
Thành lập hợp tác xã nông nghiệp thanh niên đó là cái mong muốn của mình trong cái việc mà giải quyết việc làm.
Cũng như là tạo mô hình sinh kế cho các bạn đoàn viên thanh niên của xã nhà.
Chúng tôi đã tiến hành thực hiện cái việc mà sản phẩm trồng.
Canh tác các sản phẩm an toàn hướng đến người tiêu dùng là nhằm đến bảo vệ sức khỏe.
Để giải quyết được một phần nào đó những cái vấn nạn về thực phẩm bẩn hiện nay.
Rời quê hương Ninh Bình lên Bắc Kạn sinh sống và lập nghiệp.
Nhận thấy bà con địa phương có quỹ đất rộng, chỉ trồng cây, nuôi vài con lợn, con gà, hiệu quả kinh tế không cao.
Với sức trẻ và đam mê, chị Nhung mạnh dạn vay vốn, đầu tư chuồng trại chăn nuôi lợn.
Theo phương pháp sinh học với đàn lợn lên đến gần 200 con.
Ứng dụng mô hình chăn nuôi và trồng trọt thực phẩm sạch khép kín.
Đến nay, mô hình này đã phát triển khá hiệu quả, mang lại nguồn thu nhập ổn định cho gia đình. Thanh niên bây giờ thì đa số có xu hướng đi ra các thành phố để lập nghiệp và chọn những công việc nhàn hạ. Nhưng mà mình nghĩ thì để mà với một cái môi trường tự nhiên như Bắc Kạn ban tặng thì chúng ta không cần phải đi đâu xa mà chúng ta có thể lập.
Những mô hình phát triển kinh tế do thanh niên làm chủ như thế này đang có sức lan tỏa lớn.
Khơi dậy khát vọng khởi nghiệp, vươn lên phát triển kinh tế của đông đảo thanh niên vùng dân tộc thiểu số và miền núi.
Và các bạn được học tập, có được kiến thức, kỹ năng.
Cái này đang tạo cho cái lợi thế là các bạn dám nghĩ và dám làm.
Khi mà tổ chức triển khai thì.
Đến với Bắc Kạn hôm nay, có thể nhận thấy những miền quê đã thực sự thay da đổi thịt.
Những ngôi nhà được xây dựng ngày một cao hơn, minh chứng cho sự phát triển mạnh mẽ ở nơi đây.
Có được điều này là một phần sức trẻ của các thế hệ đoàn viên thanh niên.
Nhiệt huyết, dám nghĩ, dám làm, luôn hướng về quê hương cách mạng.